Khi đang trên đường đi cấp cứu. Sau khi nhận tin, lực lượng công an đã khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và tiến hành các hoạt động để điều tra làm rõ vụ việc. Sau quá trình điều tra, đến ngày 21 tháng 11, lực lượng công an đã bắt khẩn cấp đối tượng Trần Minh Trường.
Sinh năm 1988, trú tại thôn Cự Lâm, xã Vượng Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh và triệu tập các đối tượng có liên quan.
Khám xét chỗ ở của các đối tượng, cơ quan điều tra thu giữ 3 khẩu súng tự chế cùng nhiều đạn bi và hai bình kích điện tự chế sử dụng để đánh bắt cá.
Liên quan đến vụ việc hai em Võ Văn Đức sinh năm 1999 và Trương Quang Duy sinh năm 2005 cùng quê tỉnh Quảng Ngãi.
Đang làm việc tại quán bánh xèo, xã Yên Trung, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh, có nhiều dấu hiệu bị hành hạ tra tấn trong thời gian dài.
Hôm nay, lãnh đạo công an huyện Yên Phong cho biết đơn vị đã tạm giữ khẩn cấp Nguyễn Thị Ánh Tuyết, sinh năm 1986, quê tỉnh Quảng Ngãi.
Là chủ quán để điều tra về tội hành hạ người khác theo điều 140 Bộ luật hình sự năm 2015.
Theo đó, sau khi nhận được thông tin về vụ việc, Công an huyện Yên Phong đã triệu tập Nguyễn Thị Ánh Tuyết.
Và mời hai em Đức và Duy lên làm việc để điều tra về hành vi bạo hành, trong đó có nội dung bạo hành người dưới 16 tuổi.
Bước đầu, đối tượng Tuyết khai nhận đã bạo hành hai nhân viên của quán trong một thời gian dài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Phong nhận thấy trên cơ thể của cả hai nạn nhân có nhiều vết thương và vết sẹo.
Sau khi làm việc với công an huyện Yên Phong, hai em Đức và Duy đã được đưa đến cơ sở y tế để khám và điều trị vết thương.
Được biết, đối tượng Nguyễn Thị Ánh Tuyết hiện đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi và các lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với Công an huyện Mang Thít và Công an xã Mỹ An.
Vừa triệt xóa một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
10 giờ ngày 22 tháng 11, nhận tin báo của người dân, lực lượng công an bất ngờ ập vào kiểm tra, bắt quả tang 11 đối tượng đang tham gia đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại đất nhà của ông Liễu Cẩm Vân, trú tại xã Mỹ An, huyện Mang Thít.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai con gà, hai cặp cửa sắt, cân đồng hồ, 10 điện thoại di động và hơn 28 triệu đồng trên người các đối tượng.
Cơ quan công an đã lập biên bản vi phạm, thu giữ tăng vật và tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thời gian qua, trên địa bàn thành phố Cà Mau xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản, nhất là trộm cắp xe mô tô có liên quan đến các đối tượng trong độ tuổi thanh thiếu niên.
Tình trạng này đã và đang gióng lên hồi chuông cảnh báo về việc quản lý giáo dục con em trong gia đình và ngoài xã hội, phản ánh của phóng viên INTV tại tỉnh Cà Mau.
Đây là nhóm đối tượng bị lực lượng công an mời về cơ quan làm việc vì có liên quan đến hành vi trộm cắp tài sản xảy ra tại khu vực khóm 2 phường 7 thành phố Cà Mau.
Nhóm đối tượng gồm 5 nam 3 nữ, hầu hết có tuổi đời còn rất trẻ, lớn nhất là 15, nhỏ nhất là 13 tuổi.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 10 đã trộm cắp 4 xe mô tô.
Và xe gắn máy tại phường 6, phường 7 thành phố Cà Mau. Trộm xe xong, các đối tượng dùng làm phương tiện để chạy đi chơi. Khi xe hết xăng thì bỏ lại tại địa điểm bất kỳ.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã tiến hành thu hồi tăng vật là 4 xe mô tô các loại về cơ quan.
Khoảng 4 giờ sáng ngày 4 tháng 11, lực lượng cảnh sát 113 thành phố Cà Mau trên đường tuần tra đã phát hiện ba thanh thiếu niên điều khiển phương tiện Novo có biểu hiện nghi vấn nên mời về cơ quan công an để làm việc.
Tại đây, ba thiếu niên khai nhận đã cùng bốn thiếu niên khác thực hiện hành vi trộm xe mô tô tại khu vực khóm 7, phường 6, thành phố Cà Mau.
Sau khi chơi game xong, cả nhóm bàn đi trộm xe để sử dụng. Trong lúc điều khiển xe vừa trộm được thì bị lực lượng công an tuần tra phát hiện, bắt giữ cùng tang vật.
Các đối tượng trong vụ việc này chính là những đối tượng có liên quan trong vụ trộm cắp xe tại phường 7, thành phố Cà Mau.
Từ đầu năm 2020 đến nay thì xảy ra là 9 cái vụ trộm do thiếu niên là gây ra.
Tất cả gồm 10 em, cái độ tuổi thì từ 13 tuổi cho đến dưới 16 tuổi. Đặc biệt có một cái nhóm trộm như thế là 8 em.
Những cái em thiếu niên này thì là những em là lang thang, cơ nhở rồi bỏ học.
Theo kết quả điều tra, các đối tượng trên thường tụ tập vào ban đêm.
Sau khi chơi game xong thì bàn bạc thực hiện hành vi trộm cắp xe mô tô để sử dụng.
Hoặc đem bán lấy tiền tiêu xài.
Từ các vụ trộm xe xảy ra tại địa bàn thành phố Cà Mau trong thời gian qua.
Có thể thấy phần nào sự chủ quan của các chủ phương tiện.
Hầu hết các xe đều để trước nhà, phòng trọ nhưng không có người trông coi.
Thậm chí có trường hợp chủ nhà đi vắng nhưng chìa khóa xe lại cắm vào ổ khóa.
Khi các đối tượng đột nhập được nhà thì thuận lợi hơn trong việc tẩu tán.

Ban ngành đoàn thể phải tăng cường hơn nữa về vấn đề cái công tác giáo dục đối với các em này.
Giáo dục trước khi các em có cái mầm móng ăn chơi, bỏ học, lêu lỏng.
Để cho các em hiểu được pháp luật, hiểu được cái ý nghĩa của cuộc sống.
Đâu là những cái việc làm tốt.
Là những cái việc làm xấu.
Và tương lai của các em làm những cái việc đó sau này nó sẽ ra sao.
Và các em thực hiện những cái hành động tốt đó.
Từ cái chỗ các em có cái suy nghĩ tốt, có cái suy nghĩ đúng đắn.
Thì mới có những hành động tốt và những hành động đúng đắn.
Để ngăn chặn tình trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật, nhất là trộm cắp tài sản.
Cần sự chung tay của các cấp chính quyền, nhà trường và gia đình.
Trong đó, vai trò của gia đình là rất quan trọng.
Nếu mỗi gia đình có sự quản lý chặt chẽ, giáo dục và chia sẻ cùng con em mình.
Thì sẽ góp phần ngăn chặn hiệu quả những hành vi vi phạm pháp luật khi vừa phát sinh.
Giúp các em phát triển đúng và hoàn thiện hơn.
Sáng nay, Công an tỉnh Nghệ An cho biết đơn vị đã bắt giữ thành công Trần Nhạc.
Đối tượng bỏ trốn khỏi nhà tạm giữ thuộc công an huyện Quỳnh Lưu.
Theo đó, vào khoảng 21 h ngày 22 tháng 11, người dân và lực lượng chức năng xã Quỳnh Hậu, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Phát hiện một nam thanh niên có đặc điểm nhận dạng trùng khớp với những miêu tả về Trần Nhạc.
Nên đã tổ chức vây bắt.
Thấy có người phát hiện, Nhạc tiếp tục bỏ chạy và trốn ra một cánh đồng tại xóm 8 xã Quỳnh Hậu.
Tuy nhiên tại đây, đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ và đưa về trụ sở lấy lời khai.
Trước đó vào chiều ngày 22 tháng 11, Công an huyện Quỳnh Lưu đã phát thông báo khẩn tìm kiếm và truy bắt một nghi phạm là đối tượng hình sự nguy hiểm vừa trốn khỏi nhà tạm giữ của trụ sở.
Trần Nhạc bị bắt giữ cách đây một tháng do có liên quan tới ma túy.
Tiếp tục thông tin về công tác tìm kiếm các nạn nhân mất tích trong vụ sạt lở đất tại xã Phước Lộc, huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Ban chỉ huy quân sự huyện Phước Sơn đã quyết định thay đổi phương án và phương tiện tìm kiếm người mất tích.
Trước đó, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy 6 thi thể.
Ba người vẫn còn mất tích chưa tìm thấy.
Khối lượng đất đá, gỗ rừng quá lớn.
Lực lượng tìm kiếm lại chủ yếu dùng sức người.
Công cụ hỗ trợ chỉ có máy cưa, dựa, cuốc, xẻng, rất thô sơ nên việc tìm kiếm khó khăn.
Dự kiến trong tuần này, khi đường thông từ xã về đến thôn, sẽ đưa xe móc, xe ủi hiện đại vào hiện trường để tìm kiếm.
Trước đó vào cuối tháng 10, xã Phước Lộc, huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam đã xảy ra hai vụ sạt lở đất làm 9 người thiệt mạng và 4 người mất tích. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và
Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng Đinh Trung Thảo sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại khu 3 xã Thanh Đình, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Đối tượng này cao 1m64 và có nốt ruồi cách 1 cm trên trước đầu lông mày trái.
Và đối tượng Nguyễn Giang Nam, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại khu 1, xã Chu Hóa, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Còn về tội trộm cắp tài sản, Công an huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Việt Trung.
Sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại khu 9, xã Ninh Dân, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.